Một tháng, từ đó đến nay tôi phải vay mượn trả tiền thuê trọ, ăn uống sinh hoạt. Dù công ty đã có kế hoạch đi làm lại, nhưng dịch bệnh vẫn còn phức tạp nên tôi quyết định về quê một thời gian. Người phụ nữ 35 tuổi chia sẻ. Thực tế có lẽ chị Thủy và hàng nghìn lao động khác không thể hình dung được đến một ngày mình phải trở về quê hương trong một tình cảnh vội vã, cơ cực như những ngày qua.
Không có tay nghề cao, không có thu nhập, kéo theo sức ép về chi phí sinh hoạt và tâm lý lo sợ dịch bệnh đã khiến cho họ quyết định tạm gác lại giấc mơ lập nghiệp nơi phố thị để về quê.
Dù biết trước quãng đường về nhà dài ra sao, nhưng họ vẫn không còn cách nào khác.
Những ngày này, các hội đồng hương trên mạng xã hội, người người sốt ruột tìm hỏi cách qua các chốt chặn, hẹn nhau để về quê.
Theo khảo sát, những người lựa chọn về quê đa số là lao động tự do, làm trong ngành nghề dịch vụ như bán vé số, chạy xe ôm, giúp việc, bán hàng rong, công nhân, ve chai.
Điểm chung của họ là đều cạn kiệt tài chính và lo sợ dịch bệnh bùng phát trở lại.
Thành phố với họ trước đây là một miền đất hứa, là nơi để họ an cư lập nghiệp.
Nhưng cuộc sống nơi đất khách vốn chẳng dễ dàng, nay lại thêm nỗi lo dịch bệnh COVID-19 khiến họ phải tạm gác lại giấc mơ.
Ngày 4 đến 5 tháng 10, dọc quốc lộ 1A thuộc huyện Bình Chánh, cửa ngõ về các tỉnh miền Tây là dòng người vội vã lỉnh kỉnh đồ đạc chạy xe về quê.
Một số cho biết vẫn chưa nhận được tiền hỗ trợ, số khác cho rằng nhận được 1,5 triệu đồng không đủ để trang trải các chi phí trong hơn 3 tháng qua.
Quyết định đạp xe từ thành phố Hồ Chí Minh đến Tiền Giang để hội đồng hương đón về Bến Tre.
Hành trang của ông Chiến Long Thới Nhà Bè chỉ vỏn vẹn 70.000 đồng, vài chai nước, mì gói, mấy bộ quần áo cũ và hai con chó.
Vợ mất, tôi rời quê hương lên thành phố làm bảo vệ của một quán bar được 9 tháng.
Nay dịch bệnh quán đóng cửa, tôi hết tiền, không có việc làm nên quyết định về quê.
Ông nói, 6 giờ 30 phút sáng đạp xe từ Nhà Bè đến 10 giờ ông Chiến mới đến huyện Bình Chánh.
Dù tay run run, mặt đỏ bừng vì mệt, người đàn ông 73 tuổi này vẫn quả quyết.
Dù vất vả thế nào vẫn phải về Bến Tre.
Đi đến khi nào không đạp được nữa thì thôi, ông nói và xoa đầu con chó nhỏ phía sau.
Ráng lên con, sắp về đến nhà rồi.
Là công nhân xây dựng tự do, anh Toàn ở Tân An, Long An chật vật hơn 3 tháng nay vì không có việc làm.
Mất việc, hết sạch tiền, tôi hết khả năng ở lại rồi, phải về bằng được thôi, anh quả quyết.
Tôi vay được 500.000 đồng từ một người bạn để làm chi phí đi đường, chỉ mong lần này có thể về được đến nhà.
Nếu ở đây một tháng nữa chắc ở ngoài đường.
Chứ không có tiền để trọ nữa, anh thở dài.
Anh cho biết trước mắt về nhà để đảm bảo sức khỏe trước, có gì làm đó.
Ít ăn ít, nhiều ăn nhiều.
Khi nào dịch đỡ thì mới tính quay lại thành phố tìm việc.
Chị Tý ở An Giang là một trong rất nhiều người lao động tại tp hcm quyết định đạp xe và đi bộ về quê chiều 4 tháng 10.
Trước đây, người phụ nữ này bán vé số dạo ở An Giang, được mẹ gọi lên tp Hcm làm công ty.
Nhưng vừa mới đi làm được hơn một tháng thì dịch bệnh khiến chị lâm vào cảnh thất nghiệp.
Đi về chứ ở đây không có tiền.
Tôi cũng không lên thành phố nữa, chị nói.
Trong khi đó, nhiều người lao động có trình độ cao, được đào tạo bài bản đều mong muốn ở lại tp hcm làm việc.
Chị Trang, thành phố Huế, nhân viên của một công ty sản xuất ngành tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh, quyết định ở lại thành phố, mặc dù gia đình đều khuyên chị về quê.
Công việc thu nhập ở đây vẫn ổn định, bản thân cũng đã tiêm đủ hai mũi vaccine nên không lo lắng nhiều.
Bây giờ về quê cũng chưa chắc đã xin được việc làm, chị nói.
Việc hàng nghìn người lao động kéo về quê đang đặt ra bài toán khó.
Đối với doanh nghiệp tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai trong bối cảnh các công ty đang dần phục hồi, tái sản xuất khi bước vào giai đoạn bình thường mới.
Theo thống kê, hiện tổng lao động tại khu chế xuất, khu công nghiệp có 135.000 trên 288.000 người, chiếm tỷ lệ 45,4%.
Đối với khu công nghệ cao, trước mùng 1 tháng 10 có 50.000 lao động, 25.000 người thực hiện ba tại chỗ hoặc hai điểm đến một cung đường.
Nay số lượng đó đã giảm lại.
Và khu công nghệ cao đã làm việc với các doanh nghiệp để rà soát tuyển dụng.
Đặc biệt trong 50.000 lao động có 40.000 người ở tp hcm, khoảng 10.000 còn lại đa phần ở tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Ông Lê Minh Tấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm cho biết, thành phố có trên 470.000 doanh nghiệp đang đăng ký hoạt động.
Trong đó trên 15 doanh nghiệp FDI với trên 3,2 triệu công nhân.
Nhưng dịch bệnh trong 5 tháng vừa qua đã tác động rất mạnh đến doanh nghiệp, việc làm, hoạt động kinh tế, dịch vụ, các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ.
Ở tp hcm, doanh nghiệp vừa và nhỏ chiếm 98% nên lượng lao động bị ảnh hưởng rất lớn, nhất là ngành may mặc, giày da, dịch vụ thương mại, giao thông.
Hầu hết doanh nghiệp chịu không nổi phá sản.
5 tháng qua, tỷ lệ lao động nghỉ làm hưởng bảo hiểm thất nghiệp khoảng trên 100.000 người và 500.000 lao động nghỉ làm, 1,7 triệu lao động phải tạm nghỉ việc, giãn việc không hưởng lương, ông Tấn nói.
Ông Chu Tiến Dũng, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm cho rằng hiện nay người lao động ngoại tỉnh ở tp hcm đã về quê.
Đang có chung tâm lý lo sợ khi quay lại tp hcm.
Ngày trước, việc đến thành phố Hồ Chí Minh như đến một miền đất hứa, nhưng hiện nay đối với người lao động là nỗi ám ảnh lớn về dịch bệnh, ông nhìn lại.
Theo ông Dũng, hiện nay các địa phương cũng phát triển khu công nghiệp, nhà máy, do đó sẽ có rất nhiều người lao động muốn ở lại quê hương thay vì quay lại Thành phố Hồ Chí Minh như trước.
Chính vì vậy, việc tìm nguồn lao động của tp hcm thời gian tới sẽ rất khó khăn, điều đó cũng kéo theo tốc độ phục hồi của doanh nghiệp sẽ không thể nhanh được, ông đánh giá.
Tuy nhiên, Chủ tịch Hiệp hội các doanh nghiệp Tp hcm cho rằng trong thời gian này cũng là cơ hội đối với doanh nghiệp, đó là phải tái cấu trúc lại, chuyển đổi công nghệ lao động.
Nhiều công ty cũng cho biết sẽ chuyển nhà máy về các tỉnh thay vì đặt ở tp hcm như trước, vừa để phân bổ lại lao động vừa tiết kiệm chi phí, ông Dũng cho hay.
Về giải pháp đảm bảo việc làm cho người lao động, ông Đặng Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm cho biết.
Theo khảo sát của Trung tâm Dự báo Nhu cầu nguồn nhân lực, trong quý 3, Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 42.700 người có nhu cầu tìm việc làm.
Nhu cầu lao động của doanh nghiệp là 43.600 đến 56.800. Đối với doanh nghiệp trên địa bàn thành phố, lao động đi về quê sẽ nhận tin nhắn lên thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục làm việc.
Điều kiện để được quay lại theo bộ tiêu chí an toàn của doanh nghiệp như tiêm vaccine, xét nghiệm.
Về lực lượng lao động ở thành phố có nhu cầu tìm việc, hiện thành phố có 127 cơ quan giới thiệu việc làm có giấy phép.
Cốt là trung tâm việc làm của thành phố và thanh niên. Các cơ quan này đang tiến hành khảo sát để tư vấn, giới thiệu danh sách cụ thể có địa chỉ người lao động và doanh nghiệp.
Trung tâm giới thiệu việc làm sẽ là đầu mối kết nối hai bên, nếu phù hợp nhu cầu sẽ giới thiệu để doanh nghiệp phỏng vấn.
Với chức năng quản lý giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn, các trường cao đẳng, trung cấp sẽ giới thiệu học sinh trung cấp nghề.
Sinh viên cao đẳng nghề sắp ra trường với doanh nghiệp có nhu cầu nguồn lao động.
Ba nguồn cung ứng này sẽ giúp cho doanh nghiệp phục hồi sản xuất sau dịch bệnh, ông đánh giá.
Trao đổi với Dinh, bà Hồ Thị Kim Ngân, Phó trưởng Ban quan hệ lao động Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho rằng.
Thời gian này trong số những người dân ồ ạt về quê, chủ yếu là lao động tự do không có việc làm.
Hoặc mức lương không đủ sống nên không thể tiếp tục bám trụ lại thành phố.
Họ mất việc làm trong khi nhiều doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh cũng chưa rõ về kế hoạch sản xuất.
Nếu nhận được phương án cụ thể, thông tin tuyển dụng tại các khu công nghiệp sẽ giúp người lao động cân nhắc quyết định đi hay ở, bà nói.
Do đó, bà Ngân cho rằng muốn giữ chân người lao động, cơ quan quản lý cần có phương án lộ trình cho doanh nghiệp sớm khôi phục sản xuất trở lại.
Nếu doanh nghiệp đủ điều kiện thì công khai thông tin tuyển dụng cho người lao động nắm rõ.
Kênh YouTube chính thức của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan luận của Bộ Y tế.
Được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế, phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.